Thưa quý vị, liên quan đến xử lý dầu lẫn trong nước tại đầu nguồn sông Đà, Trung tâm ứng phó sự cố môi trường Việt Nam.
Đã huy động nhân lực, phương tiện, trang thiết bị vật tư chuyên dụng tới hiện trường xảy ra sự cố.
Và triển khai các hoạt động xử lý ô nhiễm. Tới thời điểm này, về cơ bản, nguồn nước đã tạm an toàn.
Đây là khoảng 20 tấm rèm lọc dầu được thiết lập căng ngang lòng kênh dẫn nước vào nhà máy nước sạch sông Đà.
Mỗi tấm dài khoảng 15 cm, rộng hơn 2 m. Các tấm lọc này tách dầu trong nước từ suối Châm, suối Bằng, ngăn chặn váng dầu lan rộng ra môi trường.
Đây là giải pháp triển khai khẩn cấp đầu tiên và quan trọng nhất để ngăn chặn từ đầu nguồn, kiểm soát dầu còn lại nhả ra từ đất.
Không cho váng dầu, dầu lẫn trong nước cũng như các hạt rắn có dầu bám dính thoát ra môi trường. Các tấm lọc chuyên dụng này sẽ được duy trì liên tục.
Cái tấm lọc này thì nó không phải là một cái công nghệ gì liên quan hóa chất mà nó liên quan đơn thuần.
Đến cái việc mà lọc cơ học và nó cho tất cả các cái hạt mà vật chất và các cái hạt dầu mà lớn hơn các cái hạt phân tử của nước.
Bị giữ lại ở cái vải lọc dầu này và nó cho các cái phân tử nước nó đi qua.
Tuy nhiên, không phải nước lọc xong là có thể đi vào sử dụng ngay.
Trung tâm SOS đề xuất bổ sung thiết bị với khả năng kiểm tra hàm lượng một số loại hóa chất có hại trong nước.
Trước khi đưa vào nhà máy. Hiện nay nhà máy chỉ có thiết bị kiểm tra liên tục 3 chỉ tiêu.
Độ đục, pH và clo dư.
Đối với chỉ tiêu khác thì hàng tuần phải lấy mẫu phân tích và chờ kết quả.
Đối với bùn đất nhiễm dầu phải sử dụng công nghệ vệ sinh nên mất thời gian để vi sinh phân hủy dầu.
Riêng khu vực gần trạm bơm Hồ Đông Bài sẽ tiến hành bơm hút toàn bộ xa lắng, lấy mẫu phân tích.